Cùng với nhiều địa phương trên cả nước, Hà Nội đang trong chiến dịch ra quân làm sạch vỉa hè, lòng lề đường, lập lại trật tự đô thị.
Tuy nhiên, trên một số tuyến phố thủ đô vẫn còn tình trạng những hố ga mất nắp, miệng cống vỡ vụn, đe dọa sự an toàn của người dân.
Đây là những hình ảnh dọc những tuyến phố Dương Đình Nghệ, Lê Đức Thọ, Hồ Tùng Mậu hay Phạm Hùng.
Những hố ga nằm sát vỉa hè của người đi bộ. Phần lớn chúng đã bị mất nắp rộng chừng từ 40 đến 50 cm.
Tất cả như một trận địa vô hình, đẩy người đi đường vào mối nguy hiểm rình rập. Cũng yêu cầu bên giao thông chính các thứ là tất cả hố ga là mình phải nắp an toàn hết. Cái thứ hai nữa là cải tạo này vỉa hè toàn bộ những chỗ nào mà gạch đá cậy lên. Tại vì nhá, em tính những hố ga này là người ta chôn cáp, mà khi chôn cáp thì.
Không chỉ nắp cống hư hỏng.
Tình trạng dây điện cáp quang nằm ngổn ngang cũng phổ biến, gây mất mỹ quan đô thị.
Người dân sinh sống tại khu vực này cho biết, dù tình trạng này đã tồn tại từ rất lâu.
Nhưng không thấy một đơn vị chức năng nào đến sửa chữa hay cải tạo.
người còn bốc ngã gây ảnh hưởng đến mỹ quan rất nhiều
Đại diện Ủy ban Nhân dân phường Mỹ Đình 2 cho biết, hiện phường đang phối hợp với các bên liên quan để giải quyết thực trạng này.
Phường thì coi như là cũng nắm bắt được, cũng báo cáo coi như là trật tự văn minh đô thị.
Coi như các ban bệ và coi như là các chức ban ngành coi như cũng ra quân coi như làm cái triệt để văn minh đô thị.
Còn một vài cái lắp ga lắp cống cũng báo cáo coi ngày 1 ngày 2 thì coi như là.
Các cơ quan có chức năng coi như cũng.
Coi như là sẽ làm coi như ổn định lại cho người dân đi lại đỡ khỏi mùa mưa lũ đến nơi.
Theo số liệu của công ty trách nhiệm hữu hạn nhà nước một thành viên thoát nước Hà Nội.
Hiện nay trên địa bàn toàn thành phố có đến hơn 80.000 hố ga các loại.
Tuy nhiên, số hố ga mà công ty này quản lý chỉ chiếm khoảng 50%.
Số còn lại do các đơn vị khác như biêu chính viễn thông, điện lực quản lý.
Chính tình trạng trồng chéo này dẫn đến việc nhiều hố ga vẫn trơ gan nằm đó.
Đe dọa tính mạng của chính người dân đi bộ trên vỉa hè.